Tăng cường rà soát kế hoạch đáp ứng phù hợp với tình huống dịch bệnh là yêu cầu của ban chỉ đạo.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào chiều nay.
Và cũng tại cuộc họp này đã có kết quả khẳng định bệnh nhân 87 tuổi quê Phú Thọ âm tính với virus SARS-CoV-2.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo, chủ trì cuộc họp.
Về tình hình dịch bệnh trên thế giới, cho thấy nhiều nước tại châu Âu và châu Á đã tái thiết lập lại một số biện pháp chống dịch.
Như bắt buộc đeo khẩu trang trên các phương tiện công cộng, hoãn tổ chức các sự kiện lớn và tái thiết lập giãn cách xã hội.
Đối với tình hình dịch bệnh trong nước, tại Đà Nẵng và Quảng Nam, các ca bệnh mới đã giảm rõ rệt trong những ngày vừa qua.
Còn tại Hải Dương vẫn đang kiểm soát và tiếp tục thu mẫu xét nghiệm trên diện rộng.
Hải Dương cũng đã áp dụng các biện pháp phòng dịch, giãn cách xã hội kịp thời, quyết liệt và chủ động.
Của Hải Dương thì cơ bản là nằm trong tầm kiểm soát, thì cũng hy vọng rằng trong thời gian tới với biện pháp triển khai chặt chẽ như vậy, với biện pháp mà xét nghiệm diện rộng như vậy thì chúng ta cũng sẽ.
Về trường hợp nghi mắc COVID-19 tại Hà Nội, bệnh nhân 87 tuổi, quê tại Phú Thọ, đây là trường hợp khó, đã được kiểm chứng lại bằng nhiều phương pháp khác nhau.
Đã có kết quả khẳng định cuối cùng bệnh nhân âm tính với virus SARS cov hai.
Đối với vấn đề vaccine covid mười chín, Bộ Y tế cũng khẳng định.
Theo quy định thì vaccine khi về Việt Nam thì chúng ta cần phải được thử nghiệm lâm sàng.
Theo đúng quy định của luật dược.
Và quy trình này Bộ Y tế đã họp với tất cả các hội đồng chuyên môn, các nhà khoa học để chúng tôi giảm bớt về mặt thủ tục hành chính.
Chứ chúng tôi không nói rằng là về mặt những cái về quy định về mặt khoa học.
Quy định khoa học là bắt buộc phải làm đảm bảo.
Và đảm bảo vaccine là phải an toàn.
Và cái thứ hai là vaccine nó phải có cái hiệu quả.
Các biện pháp triển khai chống dịch sắp tới sẽ phải tăng cường giả soát, kế hoạch đáp ứng phù hợp với tình huống dịch bệnh.
Cân nhắc phương án thành lập bệnh viện giã chiến để sẵn sàng tiếp nhận bệnh nhân khi cần thiết.
Xiết chặt và yêu cầu thực hiện khai báo y tế đối với người dân, nhất là tại các khu vực công cộng, tham gia giao thông công cộng.
Thực hiện nghiêm túc các biện pháp đeo khẩu trang, vệ sinh cá nhân và giữ khoảng cách khi giao tiếp.